Cẩn ra sông, ra biển tắm. Trong khi đó, các bậc làm cha, làm mẹ lại không quản lý chặt được việc các em tắm sông, tắm biển nên xảy ra nhiều vụ đuối nước đau lòng.
Những vụ tai nạn đau lòng như thế này rồi sẽ tiếp tục lặp lại trong mùa nắng nóng.
Nếu như không có các biện pháp quản lý chặt chẽ em.